Ngày 14 tháng 8, Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tín dụng chính sách xã hội.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Triệu Tài Vinh ghi nhận những kết quả mà Điện Biên đạt được trong 5 năm thực hiện chỉ thị 40.
Đồng thời đề nghị trong thời gian tới, Điện Biên cần tăng cường công tác kiểm tra của cấp ủy địa phương đối với việc thực hiện các chính sách tín dụng.
Đánh giá hiệu quả của ban đại diện ngân hàng chính sách xã hội cấp huyện để từ đó có giải pháp nâng cao năng lực, sự chuyên nghiệp của các ban đại diện cấp huyện.
Nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên tặng bằng khen cho 5 tập thể, 11 cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện chỉ thị 40.
Theo báo cáo tại hội nghị nêu rõ, trong giai đoạn 2014-2019, chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội Điện Biên đã làm thủ tục cho trên 122.000 lượt.
Hộ nghèo và các đối tượng chính sách khác được vay vốn với doanh số cho vay hơn 3.830 tỷ đồng.